Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính tới 18 h ngày hôm nay 29 tháng 4, cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và hôm nay cũng là ngày thứ 13 liên tiếp chúng ta không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Tuy nhiên, đã có thêm hai bệnh nhân dương tính trở lại sau khi khỏi bệnh.
Hiện cả nước có 270 ca mắc, trong đó số ca điều trị khỏi là 219 ca, chiếm 81%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 37 ca, chiếm 14%.
Số ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với SARS-CoV-2 10 ca, 4%.
Số ca có kết quả xét nghiệm hai lần trở lên âm tính với SARS-CoV-2 4 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 42.057 người, trong đó.
Cách ly tập trung tại bệnh viện là 323 người chiếm.
1%. Cách ly tập trung tại cơ sở khác là 6.643 người chiếm 16%.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 35.091 người, chiếm 83.